Để chủ động ứng phó với cơn bão số 10, thành phố Đà Nẵng đã lên phương án di rời dân ở vùng nguy hiểm tới nơi an toàn.
Trong đó huyện Hòa Vang đã chủ động di rời hàng nghìn hộ dân ở khu vực có nguy cơ sạt lở núi.
Sau đây là phản ánh của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại Đà Nẵng.
Gia đình ông Lê Văn Nghĩa là một trong 41 hộ dân ở thôn Phú Túc, xã Hòa Phú, huyện Hòa Vang.
Nằm trong diện phải di rời do nhà nằm sát chân núi, có nguy cơ bị sạt lở khi mưa lớn.
Riêng trong cơn bão số 9 vừa qua, xã Hòa Phú đã di rời gần 1.000 hộ dân tới nơi an toàn. Mỗi khi nghe tới tin bão là việc trước đây thì mình còn chủ quan chứ bây giờ không dám nữa. Bây giờ gia đình khi nghe bão lũ trước mắt là mình phải chuẩn bị cái lương thực, cái nước uống, rồi mình chuẩn bị sẵn sàng cái phương tiện để di dời theo đúng cái thời gian.
Huyện Hòa Vang là địa bàn có nhiều đồi núi, sông suối ngắn, độ dốc cao.
Nên dễ xảy ra sạt lở đất.
Thời tiết diễn biến phức tạp, mưa kéo dài liên tục nên đất yếu, khối trơn trượt lớn.
Nguy cơ sạt lở đất là rất cao.
Vì vậy, chính quyền địa phương đã lên phương án di rời khoảng 500 người dân.
Thuộc các xã Hòa Bắc, Hòa Phú, Hòa Sơn, Hòa Ninh trong cơn bão số 10. Có cái phương án là di dời người dân vào các cái khu tái định cư gần đó, trên địa bàn của các xã đó. Còn cái vị trí mà sạt lở thì có nguy cơ sạt lở thì sẽ trồng các loại cây.
Để bảo đảm an toàn tính mạng và tài sản cho bản thân và gia đình.
Người dân cần chủ động và chấp hành nghiêm theo lệnh di rời của chính quyền địa phương các cấp.
Nhất là trước những cơn bão mạnh có nguy cơ mưa lớn kéo dài gây sạt lở núi.